Chi cục Phòng chống thiên tai khu vực miền Trung và Tây Nguyên tại Đà Nẵng vừa cho biết đã có 12 người chết.
Bốn ngư dân mất tích trên biển và 5 người bị thương do đợt mưa lũ vừa qua ở các tỉnh miền Trung.
Hiện các cơ quan chức năng đang tiếp tục huy động lực lượng, phương tiện tổ chức tìm kiếm các ngư dân bị mất tích.
Trong số 12 trường hợp tử vong do mưa lũ, Quảng Ngãi có 3 người, Bình Định có 8 người và Khánh Hòa 1 người.
Bốn người mất tích là ngư dân tàu cá QNG 11150 của tỉnh Quảng Ngãi.
Tàu bị mất liên lạc và đắm ngày 8 tháng 12. Hiện địa phương đang xác định nguyên nhân và tiếp tục tổ chức tìm kiếm 4 ngư dân, huy động các tàu cá tham gia.
Trong 5 người bị thương, Quảng Ngãi có 4 người, Bình Định có 1 người.
Chi cục Phòng chống thiên tai tại khu vực miền Trung và Tây Nguyên cho biết, do ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới ở đảo Huyền Trân, quần đảo Hoàng Sa đã có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8.
Dự báo đến 1 giờ ngày 13 tháng 12, vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 10,1 độ Vĩ Bắc, 107,2 độ Kinh Đông trên vùng biển ven bờ các tỉnh từ Bà Rịa Vũng Tàu đến Sóc Trăng.
Sức gió mạnh nhất ở vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Từ ngày 14 tới ngày 17 tháng 12, ở các tỉnh từ Quảng Trị đến Ninh Thuận có mưa vừa mưa to, tổng lượng mưa trên 200 mm.
Riêng Quảng Nam đến Phú Yên có mưa to đến rất to từ 300 tới 400 mm một đợt.
Trên các sông thuộc khu vực này có khả năng xuất hiện lũ kèm nguy cơ lũ quét, sạt lở đất.